Hôm nay, báo Nation Thái Lan dẫn lời thượng nghị sĩ Somchai Sawang Enkan cho biết các thượng nghị sĩ không phản đối việc hoãn bỏ phiếu bầu thủ tướng.
Sau khi văn phòng thanh tra kiến nghị Tòa án Hiến pháp yêu cầu Quốc hội đình chỉ vòng bỏ phiếu thứ hai vốn được lên lịch vào ngày 27 tháng 7.
Thượng nghị sĩ Somchai cho biết Chủ tịch Hạ viện Wan Muhammad Numatha có thẩm quyền hoãn phiên bỏ phiếu.
Và có thể công bố quyết định trong cuộc họp trước ngày dự kiến bầu thủ tướng.
Ông cũng cho rằng ngày bỏ phiếu mới có thể được ấn định ngay sau ngày 3 tháng 8.
Hoặc sau khi Tòa án Hiến pháp đưa ra phán quyết về kiến nghị của Văn phòng Thanh tra.
Theo thượng nghị sĩ này, lịch bỏ phiếu ban đầu là ngày 27 tháng 7 có thể gây khó khăn cho một số nghị sĩ và thượng nghị sĩ.
Vì họ sẽ phải tham dự các sự kiện kỷ niệm sinh nhật nhà vua Thái Lan vào ngày 28 tháng 7 tại các tỉnh họ đại diện.
Do ngày 28 tháng 7 là ngày lễ quốc gia, ông Somchai tin rằng tòa án hiến pháp có thể sẽ chấp nhận.
Kiến nghị của văn phòng thanh tra vào tuần tới.
Trước đó vào ngày 24 tháng 7, Văn phòng Thanh tra của Thái Lan đã đề nghị Tòa án Hiến pháp nước này.
Ra lệnh cho Quốc hội hoãn cuộc bỏ phiếu bầu thủ tướng, dự kiến vào ngày 27 tháng 7.
Đồng thời ra phán quyết về tính hợp hiến của nghị quyết Quốc hội không cho phép ông Pita Limjaroenrat.
Ứng cử viên thủ tướng của Đảng Tiến bước MFP được tái đề cử vào vị trí này.